Tổng thống Volodymyr Zelensky đã sa thải tất cả giám đốc các trung tâm tuyển quân khu vực của Ukraine.
Và đây là một động thái chống tham nhũng sâu rộng khi cuộc xung đột với Nga bước vào giai đoạn quan trọng.
Ông Zelensky cho biết, một cuộc điều tra cấp nhà nước về các trung tâm tuyển quân trên khắp Ukraine.
Đã vạch trần tình trạng lạm dụng của các quan chức này.
Họ đã làm giàu bất hợp pháp và đưa nam giới đủ điều kiện nhập ngũ qua biên giới.
Bất chấp lệnh cấm rời khỏi Ukraine trong thời chiến.
Tổng thống Zelensky cũng cho biết Ukraine đã mở 112 vụ án hình sự.
Nhằm vào các quan chức trong ban tuyển quân bị tình nghi nhận hối lộ và tham gia vào các hành vi tham nhũng.
Theo ông Zelensky, tướng Valery Zaluzhny sẽ chịu trách nhiệm thực hiện quyết định sa thải các quan chức tuyển quân.
Và các ứng cử viên mới cho các vị trí này trước tiên sẽ được cơ quan an ninh nội địa của Ukraine xem xét kỹ lưỡng.
Động thái này đã gửi một tín hiệu tới các đồng minh phương Tây.
Cung cấp cho Kiev hàng chục tỷ đô la Mỹ tiền viện trợ quân sự.
Rằng Ukraine nghiêm túc trong việc trấn áp tham nhũng.
Vấn đề từ lâu đã gây khó khăn cho các lực lượng vũ trang của nước này.